Hôm nay cũng là ngày cuối cùng của kỳ nghỉ lễ, người dân bắt đầu quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh để làm việc.
Khiến tình hình giao thông nhiều khu vực diễn biến phức tạp.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố đã chủ động triển khai kế hoạch phân luồng.
Điều tiết giao thông kịp thời tại nhiều khu vực trọng điểm tránh xảy ra ùn ứ.
Từ 15 giờ trở đi, tại khu vực cửa ngõ phía Tây, lượng người và phương tiện di chuyển từ các tỉnh miền Tây về thành phố Hồ Chí Minh rất đông.
Đặc biệt tại tuyến quốc lộ 1A, đoạn từ cầu vượt nút giao Bình Thuận về vòng xoay An Lạc, huyện Bình Chánh.
Hàng ngàn phương tiện nhích từng chút một trên đường.
Nắng nóng nên nhiều người tranh thủ chen chúc di chuyển, kể cả lấn vỉa hè.
Lực lượng cảnh sát giao thông tập trung bố trí tại các giao lộ đã kịp thời phân luồng, điều tiết, các phương tiện di chuyển chậm, trật tự hơn. Nói chung đi chậm, mấy cái cầu mà nó tớp lại giống như thắt cổ á, thì nó xe.
Tại các bến xe miền Đông, miền Tây, từ chiều mùng 1 tháng 5, lượng xe đưa khách từ các tỉnh về bến cũng tăng đột biến.
Hàng ngàn người với đủ hành lý lỉnh kỉnh nhanh chóng tìm phương tiện trở về nhà sau kỳ nghỉ lễ kéo dài 5 ngày.